Năm nay, kỳ nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 kéo dài hơn mọi năm.
Chính vì vậy mà nhu cầu tham quan du lịch của du khách cũng được dự báo là sẽ tăng cao.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông và vệ sinh môi trường đô thị.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong những ngày này.
Sở Giao thông Vận tải tp Hồ Chí Minh vừa ban hành thông báo tạm ngưng các công trình đào đường vỉa hè trên địa bàn.
Theo đó, từ ngày 30 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5 năm 2020.
Tạm ngưng thi công các công trình đào đường, vỉa hè trong phạm vi kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ trên địa bàn thành phố.
Chủ đầu tư tất cả các công trình có trách nhiệm đôn đốc các đơn vị có đẩy nhanh tiến độ thi công đào đường, vỉa hè.
Khẩn trương tái lập lại toàn bộ các đoạn đang thi công xong trước ngày 29 tháng 4.
Riêng các công trình có rào chắn chiếm dụng mặt đường đang khai thác được phép tồn tại hàng rào công trường.
Nhưng phải thu gọn và dọn vệ sinh sạch sẽ khu vực công trường thi công.